Viện Nghiên cứu Biển đã thực hiện chương trình giám sát dự báo chất lượng nước hệ thống thủy lợi cái lớn, cái bé.
phục vụ sản xuất nông nghiệp năm hai nghìn mười chín
Trong hai ngày 18 và 19 tháng 6, nhóm nghiên cứu của Viện Nghiên cứu Biển đã thực hiện việc lấy mẫu nước.
Tại 15 điểm thuộc vùng nghiên cứu.
Đó là những địa phương chịu ảnh hưởng nguồn nước từ các sông Cái Lớn và Cái Bé.
Trong đó có 13 điểm thuộc địa bàn tỉnh Kiên Giang, một điểm ở huyện Cờ Đỏ, Cần Thơ.
Và một điểm ở huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Được biết, công tác thu mẫu nước sẽ được thực hiện vào các tháng 3, 4, 5, 6 hàng năm.
Vì đây là thời điểm cuối mùa nắng và đầu mùa mưa, môi trường và chất lượng nước dễ có sự thay đổi.
Gây ảnh hưởng đến vùng sản xuất.
Một tuần sau khi lấy mẫu, kết quả nghiên cứu sẽ được xác định và thông báo đến địa phương.
Thuộc vùng nghiên cứu trong chương trình này.